Tới dự lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ nhất năm 2018, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa các vị đại biểu, thưa các đồng chí, hôm nay tôi rất vui mừng được đến dự lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tôi được biết đây là lớp thứ nhất, cuối tháng này thì chúng ta sẽ tổ chức lớp thứ hai.
Trước hết tôi xin được phép thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và với tình cảm cá nhân, xin nhiệt liệt chào mừng các đồng chí và chúc các đồng chí thu được kết quả tốt đẹp trong cái dịp học tập này.
Tôi cũng rất là hoan nghênh và cảm ơn Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Hội đồng Lý luận Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng phối hợp với các cơ quan hữu quan.
Đã rất tích cực chuẩn bị.
Để hôm nay chúng ta khai mạc cái lớp học quan trọng này đúng theo kế hoạch.
Thưa các đồng chí, như chúng ta đã biết, học tập là một vấn đề rất quan trọng trong đời sống thường ngày và trong công tác, nhất là trong công tác cách mạng.
Học tập thì vừa là nghĩa vụ nhưng đồng thời cũng là quyền lợi rất thiết thân.
Các đồng chí đã biết là cha ông ta đã nói nhiều lắm về vấn đề học này.
Rằng là ăn vóc học hay, không thầy thì đố mày làm nên. Đi một ngày đàng thì học một sàng khôn. Và các cụ nói là phải học ăn, học nói, học gói, học mở. Nhiều thứ phải học.
các đồng chí đã biết là cha ông ta đã nói nhiều lắm về vấn đề học này
Công tác cách mạng thì chúng ta biết là các vị lãnh tụ lỗi lạc thiên tài như Lenin, như Bác Hồ của chúng ta hết sức coi trọng công tác học tập.
Học tập tất cả nhiều mặt chứ không phải chỉ riêng mặt nào cả.
Chắc các đồng chí thuộc hết cái câu của Lenin: không có lý luận cách mạng thì không thể có phong trào cách mạng.
Chỉ có đảng nào mà có một lý luận.
Tiên phong hướng dẫn thì mới có thể làm tròn trách nhiệm của Đảng tiên phong.
Và Lenin còn nói rằng là nói đến chủ nghĩa cộng sản mà không có một cái lý luận, không có một cái nền học vấn hiện đại.
Thì chủ nghĩa cộng sản cũng chỉ là nguyện vọng thôi.
Mà muốn có lý luận cách mạng thì phải có một nền học vấn hiện đại.
Và không có cách nào khác là chúng ta phải học.
Lenin nói với Đoàn Thanh niên Cộng sản lúc bấy giờ, trách nhiệm nhiệm vụ của đoàn thanh niên chỉ có một chữ thôi.
Học, học, học nữa, học mãi.
Còn Bác Hồ của chúng ta thì nói rất nhiều về vấn đề này.
Bác nói rằng là cách mạng tiến lên mãi, Đảng tiến lên mãi, cho nên người cách mạng cũng phải tiến lên mãi.
Chúng ta phải học và hoạt động cách mạng suốt đời.
Còn sống thì còn phải học.
Bác nói thế.
Và cụ nói giản dị, mộc mạc, nôm na nhưng vô cùng sâu sắc.
Năm 1949 đến khai giảng cái lớp đầu tiên của trường Nguyễn Ái Quốc chúng ta ấy.
Bác chỉ nói là học để làm việc, làm người, rồi mới đến làm cán bộ.
Nhưng mà bây giờ là cốt học để nghĩ đến để làm chức nọ chức kia đâu.
Học để làm việc, làm người rồi mới làm cán bộ.
Rất là sâu sắc.
Thì chúng ta biết như thế là trong cuộc sống có rất nhiều cái phải học.
Nhưng mà cũng có nhiều cách để học.
Học trong trường lớp, học ngoài cuộc sống, học ở trong nước, học ở nước ngoài.
Học thầy, học bạn, tự học, học lẫn nhau.
Nếu không học thì sẽ lạc hậu, Bác Hồ nói như thế.
Mà lạc hậu thì sẽ dẫn đến thoái bộ.
Bởi vì thực tiễn luôn luôn vận động, lý luận thì không ngừng phát triển.
Và Khổng Tử có nói một câu là đời người là hữu hạn.
Mà sự hiểu biết là không cùng.
Học bao nhiêu cũng là không đủ.
Thì tôi biết là các đồng chí có mặt ở đây hôm nay đều đã học rất nhiều.
Từng trải rất nhiều, dạn dày trong cuộc sống.
Có nhiều đồng chí đã lên lớp rồi, đã từng làm thầy rồi, đi giảng rồi, dạy người khác rồi.
Và các đồng chí không ngừng tiến bộ.
Cho nên mới trở thành ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và trở thành những cán bộ lãnh đạo chủ chốt, cán bộ chiến lược mà chúng ta đang ngồi đây.
Đấy là một vinh dự hết sức to lớn.
Các đồng chí thừa biết cái điều đó.
Việc mà chúng ta tổ chức lớp học hôm nay như các đồng chí nói là thực hiện cái quy định 164 của Bộ Chính trị về chế độ bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Đối với các đồng chí ủy viên Trung ương, đối với cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Tôi xin nhấn mạnh là đây là cái lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức.
Và bồi dưỡng cập nhật kiến thức cũng chỉ trên một số lĩnh vực thôi.
Và trong mỗi lĩnh vực thì cũng chỉ một số vấn đề thôi.
Nó có tính chất thời sự, cập nhật nữa.
Chứ không phải là nói toàn bộ, nói toàn diện.
Thì học thì nhiều loại lớp lắm.
Tôi được biết là theo chương trình chúng ta chỉ có 9 chuyên đề.
Các đồng chí đã biết rồi, tôi xin không nhắc lại.
Nó tập trung vào những cái nội dung cơ bản là vấn đề kinh tế xã hội.
Đặc biệt là kinh tế thị trường.
Bây giờ phát triển kinh tế nhà nước và kinh tế tư nhân thế nào?
Vấn đề chính phủ liêm chính, kiến tạo.
Gần đây ta hay nói xây dựng nhà nước pháp quyền trong điều kiện bây giờ là thế nào?
Phát huy dân chủ làm sao?
Rồi vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy.
Vấn đề cán bộ rất thời sự chúng ta đang làm.
Rồi vấn đề công tác tư tưởng lý luận trong tình hình hiện nay.
Trong điều kiện cách mạng khoa học công nghệ phát triển như vũ bão thế này.
Thì nó có cái gì cần phải quan tâm.
Rồi phát huy cái đoàn kết toàn dân tộc.
Rồi công tác mặt trận, công tác dân vận.
Rồi chiến lược quốc phòng.
Bộ Chính trị vừa ban hành mấy cái chiến lược.
Chiến lược an ninh, chiến lược đối ngoại.
Những vấn đề cũng rất là cập nhật.
Mà với tinh thần chủ yếu là bổ túc cập nhật những cái kiến thức mới.
Có tính chất gợi mở, định hướng để các đồng chí tự nghiên cứu vận dụng là chính.
Và thời gian học của chúng ta thì rất là ngắn, chỉ có 5 ngày.
Và các đồng chí thì đang rất bận.
Các đồng chí ngồi đây đều đầy công việc cả.
Sắp xếp được đi học cũng đã là cố gắng lắm rồi.
Lại còn học thế nào để cho nó có hiệu quả nữa.
Và giảng viên của chúng ta thì là các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí cũng rất là thân thiết gần gũi với chúng ta hàng ngày đấy thôi.
Chứ không phải là cao xa gì ghê gớm lắm.
Với tinh thần thế cho nên là tôi đề nghị các đồng chí thấy rõ yêu cầu, tính chất, nội dung, cách học lần này để chúng ta có phương pháp đúng.
Cố gắng dành thời gian để lắng nghe, khiêm tốn, cầu thị.
Các cụ nói là thôi cứ năng nhặt chặt bị, không được cái này thì được cái khác.
Cố gắng với tinh thần chắt lọc như thế.
Rồi chúng ta học rồi có trao đổi với nhau.
Và có lẽ cũng nên tìm đọc thêm các cái tài liệu để mở mang kiến thức.
Tiếp nhận thêm thông tin để liên hệ, suy ngẫm, tìm cách vận dụng thực hiện phù hợp với điều kiện công tác và hoàn cảnh cụ thể của từng đồng chí một.
Trong quá trình học tập, các đồng chí cần lưu ý gắn lý luận với thực tiễn.
Gắn tài liệu sách vở với cuộc sống sinh động.
Và tôi nghĩ đây cũng là dịp thuận lợi để các đồng chí cùng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm lẫn nhau.
Và cái câu lúc nãy tôi nói, dân gian ta nói là học thầy không thầy học bạn.
Cũng là với tinh thần như thế.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức hôm nay.
Và xin chúc lớp học của chúng ta thu được nhiều kết quả bổ ích.
Chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc và thành công.